Đến cuối tháng 9 năm 2019, nhiều đô thị bị ngập trong nước.
Đối với người dân Cần Thơ và tỉnh Vĩnh Long, những cơn mưa lớn hay các đợt triều cường.
Giờ đã trở thành nỗi ám ảnh với những trận ngập khủng khiếp.
Trong khi ngập lụt ngày càng nghiêm trọng, các địa phương tại vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Vẫn cứ loay hoay, không tìm ra được giải pháp hiệu quả nào để ứng phó.
Tại thành phố Cần Thơ xuất hiện đợt triều cường lớn, nhất là trong ngày 30 tháng 9 vừa qua.
Gây ngập nhiều tuyến đường nội ô thành phố, làm xáo trộn cho cuộc sống và sinh hoạt của người dân.
Nước lên cao tràn vào nhà dân, đặc biệt là các tuyến đường ở gần bờ sông.
Thì tình trạng ngập khá nghiêm trọng.
Nước ngập tràn ra quốc lộ khiến hàng loạt phương tiện chết máy, giao thông ùn ứ cục bộ.
Bên cạnh đó, các tỉnh vùng lân cận Vĩnh Long, Sóc Trăng như chìm trong biển nước khi triều cường dâng cao.
Nước tràn ngập nhà dân gây vỡ đê ở cùng.
Khương, ngành chức năng phải quy động lực lượng giúp các hộ di dời đồ đạc, gia súc gia cầm.
Cuộc sống người dân bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Nước triều cường lên đột ngột quá, thành ra cây cối nhà cửa ra cũng rất là ảnh hưởng rất là nhiều.
Đồ đạc đồ cũng hư rất nhiều.
Ở đây thì tôi làm trồng rau cải rồi này thì cũng hư hết đi là cái 100% rồi vì nó ngập đột ngột quá.
Có đê bao rõ ràng đàng hoàng nhưng mà đều những năm sắp về đây là nước quá lớn.
Người dân người ta gia cố không nổi luôn.
Rồi nó mới xảy ra vấn đề bể là mấy năm nay, năm nào cũng bể hết.
Đó, tại vì cái nguồn kinh phí của dân nó ngay nó cũng nghèo.
Thành ra đóng góp nếu làm cái thí dụ cái đê bao cho nó được chất lượng thì không có tiền làm.
Thành ra là chỉ tạm thời năm nào cũng gia cố.
Nhưng đều gặp con nước này nó quá lớn đi là chịu không nổi, nó mới vỡ đê.
Ngập lụt đô thị do triều cường ở Cần Thơ đã là chuyện thường niên.
Nhưng nay diễn ra với mức độ năm sau cao hơn năm trước.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn thành phố.
Triều cường ngập vào tháng 9 vừa qua có tất cả khoảng 100 điểm ngập từ 0,1 đến 0,65 mét.
Thời gian ngập kéo dài từ 2 đến 4 tiếng.
Đặc biệt, có nhiều tuyến đường ngập sâu từ 0,4 đến 0,65 mét.
Trong đó, địa bàn quận Ninh Kiều có 61 tuyến đường chính ngập trung bình từ 0,2 m đến 0,4 m.
Đặc biệt các tuyến Mậu Thân, Nguyễn Văn Cừ, Nguyễn Thị Minh Khai.
Khu vực Tân An, Trần Văn Hoài, Trần Việt Châu, Trung tâm Thương mại Cái Khế.
Ngập sâu khoảng 0,6 mét.
Quận Bình Thủy có 14 tuyến đường bị ngập, quận Ô Môn có 10 tuyến bị ngập.
Quận Thốt Nốt có 34 tuyến bị ngập, khu dân cư 586 ngập 60%.
Công ty xây dựng số 8, lô 49 ngập đến 90.
Các trục đường giao thông chính như nút giao IC3 cũng bị ngập nặng.
Còn tại tỉnh Vĩnh Long cũng bị ngập nặng do triều cường.
Những con đường chính trong thành phố chìm trong nước mỗi khi triều cường dâng lên.
Nhiều nhà dân và nơi buôn bán cũng đã đóng cửa.
Sau khi triều cường hạ xuống, nhiều tuyến đường trong nội ô bị hư hỏng nặng.
Nhất là các cống thoát nước bị sụp lún rất nguy hiểm cho người đi đường tham gia giao thông. Do nó phát hiện thấy triều cường cao quá, nó tràn từ mé sông tràn lên, nó tạo cái dòng xối là soi lở vô cái mặt đập. Do đó là bà con là chòm bà con xung quanh cũng cùng với.
Địa phương là tranh thủ cố gắng là tìm cách là khắc phục bằng cách là mua cát về vô bao để tấn là cản bớt cái dòng chảy để không có sấy vào cái chân lộ nó khuyết nó lở hàm ếch.
Sợ sụp cái chân lộ rồi coi như là cái giao thông nó sẽ tắc nghẽn cục bộ.
Ngành chức năng đánh giá nguyên nhân sơ bộ gây ngập là do các địa phương có sông ngòi chằng chịt.
Nền đất thấp nên bị ảnh hưởng rất lớn của thủy triều.
Riêng Cần Thơ lại có vị trí nằm trọn trong lưu vực của ba con sông lớn.
Sông Hậu, sông Cần Thơ, kênh Cái Sắn nên tình trạng ngập lụt chịu sự tác động rất lớn.
Từ chế độ thoát nước của các con sông nói trên.
Còn theo thạc sĩ Nguyễn Hữu Thiện, chuyên gia nghiên cứu độc lập về biến đổi khí hậu cho rằng.
Về phát triển đô thị, những năm gần đây ở thành phố Cần Thơ, tốc độ phát triển về hạ tầng cơ sở rất nhanh.
Quá trình đô thị quá nhanh, phát triển mạnh các khu công nghiệp.
Nhưng hệ thống tiêu thoát nước của thành phố chưa thật hoàn chỉnh và đồng bộ.
Do đó khi có triều cường mạnh cũng là một nguyên nhân gây ngập úng vùng trũng thấp.
Theo các chuyên gia cho rằng, ngoài triều cường thì lúng đất và cốt nền thấp hơn mực nước biển.
Là những nguyên nhân khiến tình trạng ngập lụt ở các tỉnh thành ở Tây Nam Bộ ngày càng trầm trọng.
Đặc biệt, Cần Thơ là vùng trũng nên có cảm giác lúng nhiều hơn.
Thì đồng bằng chúng ta đã sụt lún, có chỗ thấp, có chỗ cao.
Nhưng mà nếu cộng lại trung bình thì cái tổng tích lũy của sụt lún trong 25 năm đó.
Là khoảng 18 cm cho toàn đồng bằng, cho tích lũy cho toàn toàn giai đoạn đó.
Có những cái điểm nóng nó đã sụt lún tích lũy khoảng trên 30 cm.
Và đặc biệt là người ta lưu ý là càng về sau đó thì cái tốc độ sụt lún nó càng gia tăng.
Ví dụ như chỉ riêng năm 2015 thôi là cái tốc độ sụt lún đã là 2,5 cm một năm.
Cho nên là càng ngày chúng ta chìm càng nhanh.
Và cái việc sụt lún đó, cái nguyên nhân số 1 của nó là do cái việc chúng ta khai thác nước ngầm quá nhiều.
Và khai thác nước ngầm đó là ngoài ra ở các cái đô thị thì nó còn một nguyên nhân nữa. Nó.
Đó là cái tải trọng của các cái công trình xây dựng thì tốc độ sụt lún ở các đô thị nó nhanh hơn.
Trước tình hình trên, thành phố Cần Thơ đã đề ra nhiều giải pháp để ứng phó.
Các giải pháp trước mắt, các sở ban ngành địa phương bố trí lực lượng, vật tư, phương tiện.
Tại các khu vực trọng điểm có nguy cơ sạt lở.
Để sẵn sàng khắc phục ngay sau khi xảy ra sự cố.
Ngành giáo dục có kế hoạch đảm bảo an toàn giao thông cho học sinh vào các đợt triều cường.
Lực lượng công an giao thông, thanh tra giao thông, đoàn thể bố trí lực lượng điều tiết giao thông.
Tại các nút giao trên địa bàn để hướng dẫn người dân tham gia giao thông không đi vào khu vực ngập sâu.
Hỗ trợ người dân khi gặp sự cố do té ngã, xe bị chết máy.
Đồng thời cần quản lý và xử lý nghiêm việc lấn chiếm và săn lấp các kênh rạch tại các khu dân cư.
Triển khai đồng bộ việc nạo vét kênh rạch, cống thoát nước hiện hữu để khai thông dòng chảy.
Coi như cái chuyện ngập của chúng ta là cái chuyện muôn năm. Đó. Vấn đề là chúng ta có cái cách sống chung thế nào thì chúng ta để giảm thiểu thiệt hại thế nào. Như vậy đó thì tôi cũng đề nghị.

để mà đánh giá hết
Đề ra những cái giải pháp nó sát hợp.
Tôi nói thí dụ như bây giờ.
Chúng ta tạm thời chúng ta nhất trí, ví dụ như ngập cục bộ.
Thì do là nước nó không vô.

thấy rằng là sản xuất cái vũ ba này
nhưng bây giờ chúng ta nói là nó cũng không có thuận lợi lắm
vậy thì khuyến cáo người ta hạn chế thế nào
Cũng theo thạc sĩ Nguyễn Hữu Thiện, tác động thêm của thời tiết đã làm thủy triều lấn sâu vào các sông.
Như vậy, nguyên nhân gây ngập nghiêm trọng ở thành phố Cần Thơ và các tỉnh lân cận.
Ngoài nguyên nhân do các yếu tố khí tượng thủy văn và hải văn, thì sơ bộ có thể nhận thấy các nhân tố gây nên hiện tượng này.
Là sự kết hợp của sụt lún ở đồng bằng sông Cửu Long, phát triển nông nghiệp, sản xuất lúa vụ ba, phát triển cơ sở hạ tầng đô thị.
Trên cơ sở đó, ngoài ra còn có các tác động từ các nguyên nhân khác như mức độ đô thị hóa, phát triển khu công nghiệp.
Việc sử dụng nước ngầm quá mức đang đẩy nhanh quá trình sụp lún.
Hệ thống đề bao ở vùng đồng bằng sông Cửu Long ngày càng hoàn thiện.
Làm suy giảm vùng trữ nước và làm gia tăng mức độ nước dân do truyền lũ và truyền triều.
Đối với các thành phố đó thì đã đến nước này thì buộc lòng phải bảo vệ thôi.
Buộc lòng phải có công trình để bảo vệ trước mắt cái thành phố khỏi khỏi cảnh ngập lụt như thế này.
Nhưng mà gốc rễ của vấn đề nó lại nằm ở nông thôn.
Và nó nằm ở cái nền nông nghiệp của chúng ta.
Tức là bây giờ làm sao phải giảm sụt lún.
Mà muốn giảm sụt lún thì phải bớt sử dụng nước ngầm.
Mà muốn bớt sử dụng nước ngầm thì phải sử dụng được nước sông.
Như cách đây 20 năm trước.
Mà muốn sử dụng được nước sông thì nước sông phải được phục hồi.
Mà muốn phục hồi thì phải giảm bớt phân bón thuốc trừ sâu.
Và tăng cái khả năng tự làm sạch của dòng sông.
Thì dòng sông nó phải được chảy bớt đi cái công trình cản trở.
Và cái nền nông nghiệp nên chuyển theo cái hướng của cái nghị quyết 120 của Chính phủ.
Là cái hướng một nền nông nghiệp giảm thâm canh và chú trọng về chất lượng hơn là số lượng.
Thì như vậy.
Sông ngòi nó sẽ sạch hơn.
Và như vậy thì về lâu về dài chúng ta mới có thể giải quyết được cái chuyện sụt lún của đồng bằng.
Tuy nhiên, về giải pháp lâu dài, các địa phương mới thay hệ thống cống mới có độ khẩu lớn hơn.
Hoặc dùng van ngăn triều kết hợp với trạm bơm cục bộ bơm nước ra sông.
Thay thế các hố ga thu nước hiện nay bằng các hố ga cải tiến ngăn rác.
Đồng thời xây dựng hệ thống kè chống sạt lở kết hợp đê bao dọc theo tuyến sông chính.
Xây dựng các cống ngăn triều kết hợp các âu thuyền.
Hệ thống bơm tiêu thoát nước.
Riêng thành phố Cần Thơ đang triển khai dự án phát triển thành phố và tăng cường khả năng thích ứng của đô thị.
Trong đó có việc nâng cấp đầu tư 30 tuyến đường chính gắn với hệ thống thu gom nước.
Tuyến đường này hoàn thành kết hợp cải tạo cảnh quan sẽ cơ bản giải quyết chuyện ngập của thành phố.
Tuy nhiên hiện nay thành phố chưa có giải pháp nào hiệu quả để chống ngập và gần như bó tay trước các đợt triều cường.